Tại khu công nghệ cao Tp Hcm, Đại học Quốc gia Tp Hcm và khu công nghệ cao ký kết thỏa thuận hợp tác.
Sự hợp tác của hai bên sẽ thúc đẩy sự chuyển giao khoa học công nghệ.
Và góp phần phát triển khu đô thị sáng tạo, tương tác cao phía đông tp hcm.
Đồng thời giúp phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao cho cả hai đơn vị.
Hai bên hợp tác thực hiện các nhiệm vụ khoa học công nghệ.
Hướng đến chuyển giao công nghệ và thương mại hóa cho các doanh nghiệp của khu công nghệ cao.
Từ đó hình thành các nhóm nghiên cứu mạnh, các phòng thí nghiệm trọng điểm.
Tại trung tâm nghiên cứu, triển khai thuộc Ban quản lý khu công nghệ cao.
Và tại doanh nghiệp của khu công nghệ cao gắn với mục tiêu phát triển các ngành.
Lĩnh vực công nghiệp công nghệ cao.
Nhiệm vụ phục vụ kế hoạch hành động về xây dựng khu đô thị sáng tạo.
Tương tác cao phía đông tp hcm, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trong các ngành, lĩnh vực công nghệ cao, tiêu chuẩn trong nước và quốc tế.
Đại học Quốc gia Tp hcm và khu công nghệ cao chia sẻ nguồn lực phục vụ.
Đào tạo nguồn nhân lực, hợp tác xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Hợp tác triển khai các chương trình thúc đẩy đổi mới sáng tạo trong các doanh nghiệp.
Chia sẻ các nguồn lực phục vụ hoạt động hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.